Số đơn đặt hàng và thu nhập của anh đã giảm một nửa kể từ đầu tháng 3 do ảnh hưởng của quy định phòng dịch.
Anh cũng chứng kiến nhiều vụ tai nạn trong tháng này và lo lắng nguyên nhân có thể liên quan đến sự mệt mỏi của tài xế.